Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh các điểm nóng trên cả nước.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị đến với thông tin chi tiết có trong bản tin ngày hôm nay.
Trước nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại, người đứng đầu chính phủ đã yêu cầu các địa phương làm ngay một việc trước 30 tháng 11.
Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã chủ trì cuộc họp của ban chỉ đạo sau hơn một tháng cả nước triển khai nghị quyết 128 của chính phủ.
Quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ các ý kiến tại cuộc họp đều thống nhất đánh giá.
Qua hơn một tháng thực hiện nghị quyết 128 và hướng dẫn chuyên môn theo quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Nhìn chung chúng ta đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh trên phạm vi toàn quốc, bước đầu đạt mục tiêu đề ra.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh hồi phục rất rõ trên các lĩnh vực công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ.
Thị trường lao động từng bước hồi phục và khắc phục sự đứt gãy chuỗi cung ứng lao động.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, các cân đối lớn được đảm bảo, lạm phát được kiểm soát.
Phối hợp linh hoạt hiệu quả giữa chính sách tiền tệ và tài khóa.
Xuất nhập khẩu tăng cao, xuất siêu trở lại, thu hút FDI tăng, các vấn đề an sinh xã hội được rà soát.
Các bất cập được tập trung khắc phục.
Các cơ quan tiếp tục ban hành một số chính sách có công cụ pháp lý phục vụ phòng chống dịch đồng bộ.
Đầy đủ toàn diện từ trung ương đến địa phương.
Chúng ta cũng tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch Covid-19.
Tuy nhiên, Thủ tướng lưu ý, trong tuần qua, số ca mắc mới trong cộng đồng tăng so với tuần trước.
Số ca tử vong và chuyển nặng cũng có chiều hướng tăng.
Cần chú ý bám sát tình hình, theo dõi phân tích đánh giá kỹ.
Năng lực y tế cơ sở ở một số nơi còn hạn chế, năng lực y tế dự phòng vẫn là điểm yếu.
Việc ban hành nghị quyết 128 và hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế để chuyển hướng thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh được đánh giá là kịp thời, đúng hướng và sát thực tế.
Mang lại những kết quả cơ bản nói trên.
Về nguyên nhân của các hạn chế và bất cập, Thủ tướng nêu rõ vẫn có tư tưởng chủ quan, lơ là ở một số nơi.
Một bộ phận người dân nhận thức chưa đúng về hiệu quả của việc tiêm vaccine.
Hệ thống y tế dự phòng, y tế cơ sở nhiều nơi, nhiều lúc chưa đáp ứng được khi tình hình diễn biến phức tạp.
Việc tiêm chủng vaccine và đáp ứng thuốc chữa bệnh có nơi có lúc triển khai chậm so với diễn biến tình hình và yêu cầu đặt ra, chưa đạt mục tiêu.
Công tác phối hợp giữa các địa phương trong quản lý việc di chuyển của người dân chưa chặt chẽ, còn gây khó khăn cho người dân.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra giám sát, đánh giá việc thực hiện nghị quyết 128 có nơi có lúc thiếu quyết liệt.
Một số nơi chưa thực hiện tốt việc triển khai thu dung, phân loại điều trị kịp thời các ca nhiễm ngay từ cơ sở.
Dự báo tình hình sắp tới, Thủ tướng yêu cầu công tác nắm tình hình, dự báo phải sát hơn, tích cực hơn, phân tích chính xác hơn để thống nhất về mặt chủ trương.
Đưa các giải pháp, biện pháp khả thi, hiệu quả, tổ chức thực hiện thật tốt, chủ động ứng phó tình hình.

chúng ta chấp nhận có ca nhiễm mới nhưng kiểm soát rủi ro có các biện pháp hiệu quả để giảm tối đa các ca tăng nặng phù hợp

Có người cách ly y tế, chi phí xét nghiệm thuốc điều trị trong thời gian cách ly, điều trị của F, chi phí xét nghiệm cho F1 và chi phí xét nghiệm của người ở cùng nhà do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định.
Cùng ngày, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã ký quyết định số 3429 về việc ban hành quy chế phối hợp hoạt động trong công tác quản lý cách ly y tế F1 tại nhà và quản lý cách ly điều trị F0 tại nhà trên địa bàn thành phố. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.